Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi vừa bị công an phường Đức Giang.
Quận Long Biên phối hợp với ngân hàng BIDV chi nhánh Thành Đô kịp thời ngăn chặn.
Nạn nhân là một cặp vợ chồng 75 tuổi trú ở quận Long Biên đã bị một nhóm ba đối tượng liên tục.
Thay nhau tự xưng là cán bộ công an quận Long Biên, thông báo có một tài khoản nợ hơn 60 triệu đồng.
Tại ngân hàng Đông Á và có liên quan đến đường dây mua bán ma túy. Để chứng minh vô tội thì các.
Đối tượng đã gọi điện uy hiếp nạn nhân và bắt chuyển khoản hơn 3 tỷ đồng. Tinh vi hơn.
Các đối tượng còn dùng phần mềm deepfake gọi video qua Zalo đặt tên hiển thị là số điện thoại.
Đường dây nóng của công an tp Hà Nội để khiến nạn nhân thêm tin tưởng. Khi nạn nhân đến ngân hàng.
Làm thủ tục rút hai sổ tiết kiệm trị giá 3 tỷ 98 triệu đồng, nhân viên ngân hàng đã kéo dài.
Thời gian và cùng lực lượng công an ngăn chặn kịp thời với hành vi lừa đảo, bảo vệ được tài sản lớn của người dân.